Chúng tôi cũng sẽ tăng cường kiểm soát, kiểm tra ở các cái điểm ngập úng, nắm tình hình từ nhân dân để kịp thời tham mưu xử lý các cái tình huống bất ngờ đột xuất xảy ra.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình bão, mưa lũ, ngay từ sớm, lực lượng công an các tỉnh miền Trung đã chủ động xây dựng các phương án kế hoạch với phương châm 4 tại chỗ.
Đó là chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, vật tư phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tại tỉnh Quảng Bình, 8 tổ công tác được công an tỉnh triển khai phối hợp cùng công an các huyện, thị xã và cơ sở.
Tăng cường tuần tra kiểm soát tại các điểm sung yếu, không để các sự cố đáng tiếc xảy ra.
Có thể nói là lũ chồng lũ, nhưng mà diễn ra trong cái thời gian mà vào ngày nghỉ cuối tuần, thứ bảy chủ nhật.
Cho nên là chúng tôi phải huy động là 100% cán bộ chiến sĩ là ứng trực và đặc biệt là công an các huyện, thành phố, thị xã.
Để là tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Để mà triển khai các lực lượng để mà ứng cứu giúp dân, đề phòng những cái thiệt hại.
Tại các địa phương đang xảy ra lũ, công an các tỉnh đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia công tác phòng chống thiên tai.
Thường xuyên ứng trực, chủ động tăng cường các lực lượng phương tiện như cano, xuồng máy bám địa bàn, bám dân.
Khi nhân dân cần sự giúp đỡ, đồng thời chuẩn bị lương thực, nước uống, thuốc men cùng các trang thiết bị cứu hộ.
Cứu nạn, đề phòng các tình huống bất trắc có thể xảy ra.
Trong thời gian diễn ra.
Tình hình bão lụt ở huyện Quảng Điền là vùng sâu vùng trũng.
Cho nên trong đó nước đung nguồn chảy về rất nhiều.
Cho nên nó có nhiều lúc đi cứu nạn cứu hộ.
Thì cũng gặp nhiều rất vất vả là trắc trở là do cái dòng suối nó chảy xiết.
Cho nên anh em lực lượng cũng làm hết nhiệm vụ, hết trách nhiệm.
Còn cũng đưa những sản phụ hoặc là những người bị thương tới nơi trạm y tế.
Cấp cứu kịp thời và đầy đủ.
Một số bà con còn chủ quan.
Sau đó là sáng đến rạng sáng ngày 8.
Là cùng với các lực lượng của công an huyện, công an thị trấn.
Sử dụng cano, thuyền, phao cứu sinh để cứu là hơn 50 người là đang bị mắc kẹt.
Có những trường hợp là phải đập ngói, đập nóc nhà để mà phải đưa ra.
Cả là 11 xã trên 11 xã, lực lượng công an xã đều phải ứng trực và đảm bảo 100% quân số.
Và đồng thời phải triển khai ngay tất cả các phương án về phòng chống bão lụt.
Mà đã được giám đốc.
Và Ủy ban phê duyệt để mà sẵn sàng ứng phó khi mà có tình huống bất ngờ xảy ra.
Trong thiên tai bão lũ thì mục tiêu cao nhất là bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân trên địa bàn.
Đây là yêu cầu trách nhiệm được đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân.
Nhằm ứng phó kịp thời trong mọi tình huống và đảm bảo an toàn cao nhất cho người dân.
Cùng với tinh thần sung kích, tình nguyện bằng những việc làm cụ thể.
Lực lượng công an nhân dân các đơn vị địa phương ở các tỉnh miền Trung đã kịp thời chăm lo.
Hỗ trợ nhằm giúp cho người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai tại đây sớm ổn định cuộc sống.
Tại trường tiểu học An Phước, khi mưa lũ đi qua, bùn đất là những gì còn sót lại.
Để giúp thầy cô và các em học sinh sớm trở lại trường học.
Cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ đã tổ chức lực lượng cùng nhà trường dọn dẹp vệ sinh.
Hay tại các tuyến đường bị nước lũ chia cắt.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn 1.
Cũng đã dầm mình dưới nước, vớt bèo, khơi thông dòng chảy, tạo điều kiện cho nước sớm rút. Hôm nay là cái nhân nước đỡ họa, nhờ các mấy anh lực lượng cảnh sát cơ động của bộ về hỗ trợ giúp đỡ cho địa phương chúng ta.
Để mà coi như là trước mắt là khơi thông được cái dòng chảy, và thứ hai nữa là nhân dân là coi như được đi lại.
Cách dễ dàng. Cơ bản là cán bộ chiến sĩ tham gia với tinh thần là nhiệt tình, hăng say và được bà con nhân dân là đánh giá cao. Trong thời gian tới thì đơn vị tiếp tục sẽ hỗ trợ bà con nhân dân cũng như thực hiện các nhiệm vụ khác.
Theo cái mệnh lệnh của chỉ huy cấp trên.
Dự báo tình hình mưa lũ sẽ kéo dài.
Cùng với việc chủ động kế hoạch cứu hộ cứu nạn.
Lực lượng công an các tỉnh miền Trung đã xây dựng các phương án hỗ trợ bước đầu người dân tại vùng lũ.
Tại tỉnh Quảng Bình, hơn 300 triệu đồng cùng nhiều lương thực, nhu yếu phẩm, thuốc men cần thiết.
đã được lực lượng công an tỉnh trao tận tài
Trao tận tay đến bà con nhằm giảm bớt khó khăn trước mắt.
Tại một số khu vực bị ngập sâu trong nước, đường đi lại di chuyển vô cùng khó khăn.
Vì vậy, việc vận chuyển nhu yếu phẩm cứu trợ đến tay người dân cũng không hề dễ dàng.
Để không một ai bị bỏ lại phía sau.
Lực lượng công an tại đây đã dùng ghe.
Nhỏ di chuyển trên dòng nước chảy xiết.
Vượt qua nhiều khó khăn để bà con nhanh chóng nhận được sự hỗ trợ.
Lực lượng công an đã trở thành chỗ dựa vững chắc cho người dân vùng lũ.
Trong ngày lụt hôm qua nay thì lực lượng công an là những anh đi đầu sáng sớm.
Là ảnh đã đánh các điểm gọi là hay thường ngập lụt.
Để anh làm những rào chắn để đứng gác và chốt nhân dân.
Để cho đảm bảo cho nhân dân là không qua lại những nơi nguy hiểm.
Ngoài cái mạnh thường quân.
Và lực lượng công an trực tiếp, kể cả ban chỉ huy.
Cũng vào trực tiếp là những cái hộ mà lũ lụt bị mắc kẹt để đưa những gói mì tôm.
Mặc dù rất nhỏ nhưng mà ấm tình đè lên đùm lá rách và nghĩa tình quân dân.
Hậu quả của những cơn bão số 5, số 6 chưa đi qua.
Tuy nhiên, dự báo mưa lũ vẫn sẽ diễn biến phức tạp tại các tỉnh miền Trung.
Người dân nơi đây lại tiếp tục gồng mình bước vào những ngày thử thách của thiên tai.
Khó khăn lại trồng chất khó khăn.
Hướng về miền Trung bằng những tình cảm thân thương nhất.
Trong những ngày qua, công an các đơn vị địa phương bằng những nghĩa cử cao đẹp.
Đã và đang phát động nhiều chương trình, cuộc vận động quyên góp, ủng hộ hướng về miền Trung ruột thịt.
Số tiền quyên góp này sẽ được nhanh chóng chuyển tới đồng bào miền Trung.
Với mong muốn người dân nơi đây sẽ nhanh chóng ổn định đời sống và khôi phục sản xuất.
Bão lũ rồi sẽ đi qua.
Trong những ngày gian khó đó, ánh lên tình cảm của sự che chở, yêu thương, đùm bọc.
Chính những việc làm đầy trách nhiệm và nghĩa tình trong mưa lũ của các cán bộ chiến sĩ công an.
Đã để lại trong lòng nhân dân nhiều tình cảm, sự tin yêu và mến phục.
Vâng thưa quý vị, mưa lũ tiếp tục hoành hành tại miền Trung, những thiệt hại không ngừng gia tăng.
Sau vụ sạt lở làm 13 chiến sĩ cán bộ trong đoàn công tác tham gia cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Thì vụ sạt lở đất tại Quảng Trị cũng đã làm hàng chục chiến sĩ ở sư đoàn 337 mất tích.
Và cũng tại Quảng Trị, một đoàn công tác tìm kiếm cứu nạn của xã Hướng Việt đã bị lũ dữ cuốn trôi khi đi qua cầu tràn trên đường Hồ Chí Minh.
Trong đó có một đồng chí công an xã Hướng Việt đã hy sinh.
Điều đó cho thấy là dù ở đâu hay là bất kỳ lúc nào thì sự ác liệt và hiểm nguy của thiên tai là vô cùng to lớn.
Và để kịp thời động viên và chia sẻ với nỗi đau và sự mất mát của gia đình chiến sĩ công an viên.
Lãnh đạo Bộ Công an đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho Phó trưởng Công an xã hy sinh như một lời tri ân gửi tới anh và gia đình.
Đất nước và nhân dân mãi khắc ghi những công hiến của các anh ngã xuống để đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Và đến đây chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác từ phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã kết thúc thành công trong sáng nay 18 tháng 10.
Đại hội đã thông qua nghị quyết xác định các mục tiêu tổng quát cụ thể và 26 chỉ tiêu chủ yếu, 4 chương trình phát triển thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2020 đến 2025.
Thay mặt Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa mới, phát biểu nhận nhiệm vụ, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Là công lao to lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố, trong đó có sự đóng góp quan trọng của Ban chấp hành Đảng bộ thành phố qua các thời kỳ.

khắc phục những hạn chế khuyết điểm yếu tố
ban chấp hành đảng bộ tp hcm sẽ là một tập thể luôn mẫu đoàn kết ý chí và hành động tiếp tục thực hiện các cuộc đổ mới khắc phục những hạn chế khuyết điểm yếu tố

ban chấp hành đảng bộ tp hcm sẽ là một tập thể luôn mẫu đoàn kết ý chí và hành động tiếp tục thực hiện các cuộc đổ mới khắc phục những hạn chế khuyết điểm yếu tố